Xin kính chào quý vị, tôi là Mai Huyền, là người dẫn chương trình của bản tin COVID-20.
24 giờ. Vừa rồi là những tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Còn bây giờ giống như thường lệ, mời quý vị cùng với chúng tôi đến với tình hình ca mắc mới tối ngày 23 tháng 11.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 23 tháng 11 năm 2021. Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới như sau. Tính từ 16 giờ ngày 22 tháng 11 đến 16 giờ ngày 23 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.132 ca nhiễm mới, trong đó có 6 ca nhập cảnh và 11.126 ca ghi nhận trong nước, tăng 820.
tình hình dịch covid mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh 1.204 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 709 ca, Bình Dương 698 ca, còn thủ đô Hà Nội có 260 ca.
Ba tỉnh có số ca mắc thấp nhất là Thái Nguyên, Hải Phòng, mỗi nơi 2 ca và Yên Bái có 1 ca.
Ngày 23 tháng 11 năm 2021, Sở Y tế Bình Dương đăng ký bổ sung thông tin cho 28.000 ca nhiễm trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Sau khi tỉnh Bình Dương giả soát và thu thập đầy đủ thông tin của các ca nhiễm covid mười chín.
Đã được lấy mẫu từ những ngày trước đó.
Các địa phương đã ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm 343 ca, Cần Thơ giảm 181 ca, Đắk Lắc giảm 91 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bà Rịa Vũng Tàu tăng 310 ca.
Bình Phước tăng 232 ca và Vĩnh Long tăng 198 ca.
Đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là.
110.836 ca, trong đó có 908.493 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua là Yên Bái và Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao nhất trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 459.123 ca, Bình Dương 277.406 ca, Đồng Nai.
83.385 ca.
và tiền giang hai mươi bốn năm mươi sáu ca
Và Tiền Giang 24.056 ca. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1 034 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 911.310 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 5.295 ca.
Ca, trong đó thở.
Oxy qua mặt nạ ba sáu trăm.
Ca, thở oxy dòng cao HFNC một hai mươi ca.
20 ca, thở máy không xâm lấn 163.
Thở máy xâm lấn 456 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 22 tháng 11 đến 17 h 30 phút ngày 23 tháng 11, ghi nhận 167 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh là 62 ca, An Giang 28 ca cùng các tỉnh thành khác.
Trung bình số ca tử vong.
Ghi nhận trong 7 ngày qua là 121 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 24.118 ca, chiếm tỷ lệ 2,1% so với tổng số ca nhiễm.
Có thể thấy rõ ràng rằng sau khi nới lỏng các biện pháp giãn cách và chuyển sang chiến lược thích ứng với COVID-19.
Số F0 ghi nhận tại Hà Nội có sự gia tăng đột biến.
Đáng chú ý trong gần một tuần trở lại đây, cứ mỗi 24 giờ thủ đô lại ghi nhận thêm hơn 200.

Tỷ lệ bệnh nhân diễn tiến nặng trong giai đoạn này lại thấp hơn rõ rệt so với trước.
Theo nhận định của các chuyên gia dịch tễ, việc tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội chuyển biến nặng thấp.
Là vì tỷ lệ bao phủ vaccine của thành phố ở mức cao.
Bên cạnh đó, những đối tượng có nguy cơ cao trước covid mười chín như người cao tuổi.
Người có bệnh nền cũng nằm trong diện được bao phủ vaccine.
Hà Nội cũng đã có kế hoạch điều trị các f không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tại các trạm y tế lưu động thay vì tại bệnh viện như trước đây.
Nhiệm vụ của trạm y tế lưu động là thu dung, khám, điều trị cho người bệnh COVID-19 nhẹ.
Không triệu chứng tại quận huyện, phát hiện sớm, xử trí cấp cứu kịp thời chuyển viện.
Khi người bệnh COVID-19 tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Theo công điện số 23, Hà Nội sẽ thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không có triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại năm cơ sở.
Thành phố mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm SARS cov 2 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại các cấp quận, huyện, thị xã sau thời gian thí điểm.
Việc điều trị người bệnh bị nhiễm SARS cov hai tại tuyến y tế cơ sở.
Theo phương châm 4 tại chỗ, theo kế hoạch sẽ có khả năng đáp ứng với tình huống có 100.000 bệnh nhân.
Các trạm y tế lưu động sẽ được trang bị đầy đủ các trang bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thời gian qua, tại nhiều quận huyện đã tổ chức diễn tập.
Triển khai mô hình trạm y tế lưu động phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, có thể thấy số ca mắc mới đang ở mức báo động.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh và Cần Thơ luôn đứng top đầu trên cả nước.
Tuy nhiên, Hà Nội tình hình dịch bệnh cũng đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Và nếu như vào ngày 15 tháng 11, bạn có lỡ ghé thăm quán phở ngã tư Nguyễn Khắc Hiếu, Trần Tế Sương.
Hay là Nguyễn Khoái, đến với sân bóng huy hoàng của Gamuda, khu đô thị Gamuda Garden.
Phường Trần Phú, quận Hoàng Mai vào ngày 17 tháng 11 và mới nhất là ngày 20 tháng 11.
Có đến 108A Yên Phụ thì xin lưu ý thực hiện tự cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế phường Nhân Chính.
Các trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc là CDC Hà Nội để được hướng dẫn và tư.